Trong sáng nay ngày 7 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận thêm 12 ca mắc COVID-19.
Để phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Thành phố đã tiến hành phong tỏa 243 địa điểm tại các quận huyện trên địa bàn.
Các địa điểm phong tỏa được thực hiện trên địa bàn các quận huyện là.
Quận 1, quận 3, quận 4, quận 5, quận 6, quận 7, quận 8, quận 10, quận mười hai.
Bình Chánh, Bình Tân, Bình Thạnh, Củ Chi, Gò Vấp, Hóc Môn, Phú Nhuận.
Tân Bình, Tân Phú và Thủ Đức.
Trong ngày 6 tháng 6, Trung tâm Y tế quận Gò Vấp đã tổ chức lấy mẫu.
Xét nghiệm sars cov hai cho 1.976 người là cán bộ công chức, người lao động cư trú.
Tại quận Gò Vấp đang làm việc tại các sở ngành tp hcm và các quận huyện khác.
Trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh đó, nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân ra vào quận Gò Vấp.
Từ ngày 3 tháng 6, Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Y tế và Ủy ban nhân dân.
Quận Gò Vấp phối hợp triển khai quy trình khai báo y tế điện tử cho người dân.
Cụ thể, tính đến 15 h ngày 6 tháng 6 đã có hơn 185.000 lượt khai báo của người dân.
Được ghi nhận trên hệ thống.
Trong đó thông qua việc kiểm tra lực lượng kiểm soát tại các chốt ra vào.
Tại quận Gò Vấp đã phát hiện và áp dụng các biện pháp y tế đối với 3.464 trường hợp.
Có nguy cơ lây nhiễm cao.